Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Anh Sơn.
Vừa chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Phúc Sơn triệt phá đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt giữ đối tượng Lương Văn Thành, chú bản Vèo 1, xã Phúc Sơn, huyện Anh Sơn.
Cầm đầu và thu giữ số lượng lớn ma túy tổng hợp.
Sau một thời gian theo dõi thu thập tài liệu chứng cứ, vào ngày 15 tháng 5.
Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã kiểm tra xe mô tô do Lương Văn Thành điều khiển.
Khi bị phát hiện, Thành đã nhấn ga và đâm thẳng vào lực lượng vây bắt để tẩu thoát.
Nhưng đã bị khống chế và bắt giữ.
Qua kiểm tra bên trong cốp xe, lực lượng chức năng đã phát hiện 6.600 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục điều tra.